Theo quan niệm truyền thống của bà con ngư dân tỉnh Nghệ An, ngày 8 tháng 2 tức ngày 4 Tết là ngày đẹp.
Nhiều ngư dân huyện Quỳnh Lưu đã xuất quân ra khơi đánh cá, bắt đầu một năm mới lấy may mắn cho cả năm.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Tại cảng cá Lạch Quen nằm ở địa bàn xã Tiến Thủy, ngày mùng 4 Tết, không khí ra quân đánh bắt hải sản của bà con ngư dân rất nhộn nhịp.
Bà con ngư dân đã vận chuyển các ngư yếu cụ đến tập kết tại cảng để bắt đầu cho cuộc vươn khơi gặp may mắn.
Cái chuẩn bị của cái ngoài cái vấn đề tư tưởng ra rồi thì về cái vấn đề bên nhiên liệu với là thực phẩm thì nhiên liệu bây giờ thì nó cũng thuận lợi, thì dịch vụ thì nó cũng sẵn.
Và vấn đề thực phẩm thì cũng sẵn thôi, thì mình chỉ có tổ chức và ấn định thời gian để xuất quân là đến cái ngày gọi là ngày lành tháng tốt.
Là gọi là tháng thì tháng 1 rồi, đầu năm rồi, nhưng mà gọi là ngày tốt. Vậy là anh em tổ chức là ra quân.
theo quan niệm của ngư dân vùng biển chuyến ra khơi đầu năm thuận lợi sẽ mang lại may mắn xuân sẻ cho cả năm nên công tác chuẩn bị được chủ tàu chú đáo